Chúng ta phải làm cách nào để chúng ta có thể bảo vệ được trước cái gọi là những cái tác nhân ô nhiễm môi trường tác động vào cái cửa ngõ gọi là hệ hô hấp của chúng ta như vậy ạ?
Thưa Phó Giáo sư Tuấn Cảnh.
Vâng, lại một cái câu hỏi rất khó nữa cho chúng tôi.
Chúng ta biết là cái việc mà ô nhiễm thì nó đòi hỏi sự nỗ lực của toàn thể, toàn cái bộ máy nhà nước.
Chứ không cứ gì ngành y chúng ta, ngành y là chỉ giải quyết cái hậu quả của cái ô nhiễm đấy thôi.
Và muốn có đảm bảo được cái đường hô hấp tốt thì chúng ta phải làm giảm cái ô nhiễm đi.
Cũng như là ý kiến của bác sĩ Thúy là để làm giảm cái việc mà sử dụng lạm dụng kháng sinh để chống kháng kháng sinh.
Thì nó cũng đòi hỏi sự vào cuộc của tất cả các hệ thống nhà nước chúng ta.
Phải có pháp luật, phải có những quy định, phải có những cái chế tài đặc biệt.

Cái quỹ đạo dùng kháng sinh đúng như là ở các nước.
Thì tôi cho đấy là cái vấn đề quan trọng.
Cũng như vấn đề ô nhiễm cũng vậy.
Muốn làm giảm cái hậu quả của nó thì chúng ta phải làm giảm cái ô nhiễm đi.
Thì muốn giảm được cái ô nhiễm này thì phải đòi hỏi vào cuộc của rất là nhiều trong cái hệ thống chính trị của chúng ta.
Đó là những luật lệ là đối với xe cộ thì như thế nào, kiểm định như thế nào, đăng ký như thế nào.
Đối với xây dựng thì chúng ta phải có những cái quy định như thế nào?
Chúng ta đi nước ngoài chúng ta thấy là.
Một cái công trường xây dựng bắt buộc phải che kín hết.
Một cái xe muốn chở cái vật liệu ra ngoài, trước khi ra ngoài đường thì đều phải rửa sạch sẽ cái xe đó.
Chứ còn nếu không thì cảnh sát môi trường người ta sẽ phạt ngay.
Và có thể công ty đó bị đóng cửa.
Nhưng chúng ta thì chúng ta thấy là xe cứ chạy đàng hoàng.
Chúng chẳng che chắn gì và bụi cứ thế rải ra khắp khắp thành phố.
Thế rồi ý thức của người dân nữa.
Thì tất cả những cái đó thì rất nhiều cái yếu tố để làm giảm cái.

Thế còn khi mà đã ô nhiễm rồi.
Thì câu hỏi của anh là làm thế nào để chúng ta ngăn cản cái nguy cơ ấy?
Thế thì chúng tôi vẫn nói đùa với nhau là chỉ có nhịn thở.
Thì chúng ta không hít phải không khí ô nhiễm nữa.
thế là nói đùa với nhau vậy thôi
Nhưng mà hàng ngày chúng ta vẫn phải hít thở.
Thế thì bây giờ làm giảm như thế nào thì?
Thì mỗi cá nhân tự bảo vệ cho mình.
Trong khi mà chúng ta chưa có một cái giải pháp để làm giảm ô nhiễm đi.
Thì đó là việc đeo khẩu trang.
Thế rồi dọn dẹp nhà cửa, vệ sinh trong gia đình mình.
Thế rồi ý thức đối với.
Cộng đồng xung quanh, ngõ xóm, vân.
Chúng ta giữ gìn vệ sinh, mỗi người tham gia một chút.
Thì nó làm giảm cái ô nhiễm đi thôi.
Chứ còn để mà triệt để được, để làm giảm có hiệu quả.
Thì tôi cho rằng khá là khó.
Thế thì nó đòi hỏi sự cố gắng của rất nhiều người.
Và đối với ngành y thì chúng tôi chỉ khuyên là.
Vệ sinh cái môi trường xung quanh mình.
Đeo khẩu trang.
Thế rồi một biện pháp nữa là.
Trong tai mũi họng hay hướng dẫn bệnh nhân đó là.
Sau mỗi một ngày làm việc chúng ta có thể.
Dùng nước muối sinh lý.
Để chúng ta rửa mũi.
Bởi vì chúng ta biết là khi mà có bụi.
Những cái bụi to thôi, bụi mịn thì chịu.
Những bụi lớn vào.
Thì nó được cái niêm mạc của đường mũi họng.
Nó giữ lại.
Kể cả cái hệ thống lông mũi của chúng ta.
Nó cũng giữ lại một số những cái bụi.
Thế và chúng ta dùng nước muối chúng ta rửa.
Thì những cái ô nhiễm đó, những cái bẩn đó.
Nó sẽ được trôi ra ngoài.
Làm cho cái niêm mạc nó hoạt động tốt hơn.
Nó giữ được cái chức năng nó tốt hơn.
Thì đấy cũng là một cái giải pháp để chúng ta.
Ngăn cản cái ô nhiễm.
Nhưng mà với cái.
Nếu mà trong cái tình trạng ô nhiễm như vậy.
Có cái phương pháp nào mà.
Để chúng ta không may hít phải.
Những cái khí ô nhiễm như vậy.
Hoặc là hít phải bụi mịn như vậy.
Có một cái phương pháp nào để giúp chúng ta có thể làm.
Là thanh lọc luôn cái gọi là.
Cơ thể mình, khoang phổi mình không ạ?
Thì hệ hô hấp không ạ? Vâng, những đối tôi được biết là.
Đối với những công nhân ngành than ấy.
Khi người ta vào hầm lò.
Người ta khai thác than ấy.
Thì người ta có bị những cái bụi than.
Nó vào và người ta.
một cái bụi than
Một cái phương pháp mà người ta rửa phổi.
Để người ta lấy đi những cái bụi than ra.
Thì cũng có tác dụng.
Tuy nhiên đấy là những bụi lớn.
Thế còn bụi mịn thì chúng ta chịu.
Vì chúng ta không biết được, không nhận biết được.
Và cái bụi ấy nó lại vào trong tận sâu trong phế nang.
Và nó có thể nó đi vào trong qua cái hàng rào đấy.
Và nó vào trong máu.
Và chúng ta không có, cơ thể chúng ta không có biện pháp gì để thanh thải được cái bệnh đấy.
Như chúng ta đề cập từ đầu.
Thì cái bụi mịn là cái bụi mà nguy hiểm.
Thế còn bụi lớn thì người ta có một số giải pháp như thế.
Tất nhiên là cực chẳng đã.
Ví dụ như công nhân hầm lò.
Người ta mới phải dùng cái biện pháp là rửa phổi như thế.
Thì còn đối với dân chúng ta thì.
Thì đấy thì tôi mới nói là.
Chúng ta làm sạch cái môi trường.
Sạch cái môi trường chúng ta bằng.
Trong cái gia đình thì chúng ta vệ sinh sạch sẽ.
Thế rồi chúng ta có thể sử dụng như một số.
Những cái phương tiện để.
Lọc không khí chẳng hạn.
Nhưng mà nó chỉ khu trú trong gia đình thôi.
Và nhà phải đủ điều kiện.

thế thì chúng ta mới lọc được
Chứ còn cứ hở, không khí vẫn giao lưu với bên ngoài.
thì cái việc chúng ta có lọc mãi thì chúng ta không thể lọc hết
Cái bầu không khí được.
Cho nên là đấy là một số những cái biện pháp.
Mà chúng ta có thể khuyến cáo người dùng.
Dạ vâng ạ.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía Phó Giáo sư Tuấn Cảnh.
Kính thưa quý vị và các bạn thân mến.